Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ngày 8 tháng 4 tại Bắc Kinh, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, Chủ tịch Phân ban Việt Nam.
Trong Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc đã hội kiến với đồng chí Vương Nghị.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Chủ tịch phân ban Trung Quốc trong Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc.
Hai bên đã trao đổi về tình hình quan hệ song phương và các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Nhất trí thúc đẩy và triển khai hiệu quả tuyên bố chung về việc tiếp tục làm sâu sắc.
Và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Theo định hướng sáu hơn đã được lãnh đạo cấp cao hai đảng hai nước nhất trí.
Hai bên nhất trí cùng triển khai tốt các hoạt động giao lưu xúc tiến cấp cao và các cấp các ngành.
Tăng cường kết nối chiến lược, nhất là hạ tầng giao thông đường sắt đường bộ, đẩy nhanh việc mở nâng cấp công nhận các cặp cửa khẩu.
Triển khai hiệu quả xây dựng thí điểm cửa khẩu thông minh, tạo thuận lợi cho hàng hóa Việt Nam quá cảnh đường sắt Trung Quốc đi nước thứ ba qua tuyến đường sắt Á Âu.
Tăng cường tổ chức các hoạt động giao lưu địa phương và nhân dân, duy trì trao đổi phối hợp trong các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Phối hợp chặt chẽ trong công tác quản lý, bảo vệ biên giới theo ba văn kiện pháp lý về biên giới trên đất liền và kiểm soát bất đồng trên biển theo Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm
Sau hơn 9 tháng triển khai thi công, bức phù điêu Bác Hồ nói chuyện với cán bộ chiến sĩ Đại đoàn quân Tiên phong tại ngã năm Đền Giếng.
Khu di tích lịch sử Đền Hùng do Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng Công đức xây dựng đã chính thức khánh thành vào sáng ngày 8 tháng 4 tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố.
Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Tới dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Đại tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đại tướng Phan Văn Giang đã ghi nhận, đánh giá cao và hoan nghênh tinh thần trách nhiệm, sự chủ động tích cực, tâm huyết và chu đáo của tỉnh Phú Thọ, quân khu 2, khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Thành viên Hội đồng nghệ thuật, các nhà thầu và các cơ quan đơn vị liên quan trong quá trình triển khai xây dựng, nhất là đã hoàn thành đưa công trình vào sử dụng đúng dịp Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm Giáp Thìn.
Công trình bức phù điêu Bác Hồ nói chuyện với cán bộ chiến sĩ Đại đoàn Quân Tiên phong được đầu tư tu bổ tôn tạo với hai hạng mục chính bao gồm phần xây dựng phù điêu bằng kết cấu bê tông cốt thép có hình dạng theo vòng cung.
Với chiều dài 28,16 m, cao bao gồm cả bệ là 10,99 m.
Tường vách bê tông cốt thép dày 30 cm được liên kết với hệ giàn treo bằng thép hộp inox để lắp đặt liên kết với phần mỹ thuật của bức phù điêu bằng hợp kim đồng.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 8 tháng 4 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chủ trì hội nghị triển khai công tác năm 2024 của Ủy ban Quốc gia về chấm dứt bệnh lao.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, Việt Nam hiện đứng thứ 11 trong số 30 nước.
Có số người bệnh lao, lao kháng đa thuốc cao nhất trên toàn cầu.
Đáng chú ý hiện có khoảng 40% ca lao tiềm ẩn trong cộng đồng chưa được phát hiện và 2% bệnh nhân lao kháng thuốc là nguyên nhân lây lan chính trong cộng đồng.
Gần 30% người dân Việt Nam có tiếp xúc với vi khuẩn lao.
Hiện nay chương trình chống lao quốc gia Việt Nam đang triển khai các can thiệp toàn diện để tăng cường phát hiện sớm.
Nhất là trong những nhóm có nguy cơ cao như phạm nhân, người cao tuổi, trẻ em, người nhiễm HIV, áp dụng các kỹ thuật tiên tiến, phác đồ điều trị và thuốc mới nhất.
Tuy nhiên, công tác phòng chống lao còn gặp nhiều khó khăn khi 12 trên 63 tỉnh thành phố chưa có bệnh viện lao và bệnh phổi.
Mô hình y tế tuyến huyện chưa đồng nhất tại 63 địa phương gây ra các khó khăn khi thực hiện thanh toán thuốc lao và các dịch vụ khám bệnh lao từ bảo hiểm y tế.
Kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đề nghị Bộ Y tế đánh giá toàn diện, cẩn trọng về kết quả thực hiện các mục tiêu đặt ra cho công tác phòng chống bệnh lao.
Việt Nam vẫn nằm trong số 30 nước chịu gánh nặng chi phí bệnh lao cao nhất thế giới.
Đồng thời giao Bộ Y tế khẩn trương nghiên cứu phương án chi trả từ bảo hiểm y tế hoặc bố trí từ ngân sách nhà nước.
Huy động nguồn lực xã hội dành cho các hoạt động thuộc chương trình phòng chống lao.
Ngày 8 tháng 4, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức kỳ họp thứ 21 khóa 10, nhiệm kỳ 2021.
Tại kỳ họp lần này, các đại biểu đã thống nhất miễn nhiệm một số chức danh lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Quảng Nam.
Nhiệm kỳ từ năm 2021 đến năm 2026.
Sau khi công bố tờ trình, các đại biểu đã biểu quyết thống nhất và thông qua nghị quyết miễn nhiệm chức danh.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 10.

Đối với ông Phan Việt Cường, miễn nhiệm chức danh Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam nhiệm kỳ
Đối với ông Lê Chí Thanh và chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đối với ông Nguyễn Hồng Quang.
Đồng thời, miễn nhiệm chức danh Ủy viên Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam nhiệm kỳ 2000.
Đối với các ông Trần Thanh Hà và Nguyễn Phú.
Ngoài ra, 100% đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh có mặt đã bỏ phiếu kín bầu bổ sung ông Bùi Ngọc Ảnh.
Tham gia Ủy viên Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2021-2026 và biểu quyết thông qua nghị quyết xác nhận kết quả bầu bổ sung.